Tổ chức Y tế Thế giới WHO cho biết đang cân nhắc áp dụng chứng nhận điện tử cho những người hoàn thành việc tiêm vaccine.
Trong bối cảnh đã có nước đầu tiên cấp phép sử dụng một loại vaccine ngừa virus SARS-CoV-2.
Đem lại hy vọng chấm dứt đại dịch viêm đường hô hấp cấp COVID-19.
Chuyên gia WHO cho biết việc đưa vào áp dụng chứng nhận tiêm chủng điện tử sẽ có thể xác định và giám sát người nào đã được tiêm phòng.
Tuy nhiên, chứng nhận tiêm phòng điện tử này sẽ không phải là một tấm hộ chiếu miễn dịch.
Quốc gia ở châu Âu Estonia hồi đầu năm nay đã bắt đầu thử nghiệm một ứng dụng giống một dạng hộ chiếu miễn dịch kỹ thuật số.
Người đã có kháng thể có thể trình hộ chiếu này với người tuyển dụng hoặc các cơ quan chức năng để chứng minh rằng mình có ít nguy cơ lây nhiễm virus SARS-CoV-2.
Hiện quyết định cuối cùng về việc áp dụng chứng nhận tiêm chủng điện tử vẫn chưa được đưa ra và sẽ còn cần phải phù hợp với luật pháp của từng quốc gia.